Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Thị Phượng Kiều, trú tại thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Huỳnh Thị Phượng Kiều lợi dụng sự quen biết trong làm ăn kinh doanh.
Nên nhiều lần hỏi vay tiền của một phụ nữ ở thành phố Vĩnh Long và thực hiện trả nợ gốc cùng tiền lãi đầy đủ.
Lợi dụng sự tin tưởng của bị hại, Kiều đã đưa ra thông tin gian dối làm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Và hỏi vay tiền của nạn nhân và dùng chính số tiền này vay để trả tiền lãi cho nạn nhân và các khoản nợ khác.
Với phương thức thủ đoạn trên, Huỳnh Thị Phượng Kiều đã chiếm đoạt của nạn nhân này số tiền gần 30 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với thông tin khác, trong quá trình tuần tra tại vùng biển phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Trà Cổ phát hiện một bè xốp gỗ chở gần 18.000 con gà giống không rõ nguồn gốc.
Phương tiện do Nguyễn Thành Quý trú tại tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc điều khiển, chở 111 khay nhựa màu đen.
Bên trong mỗi khay có chứa 160 con gà giống khoảng 2 ngày tuổi.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Thành Quý không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số gà. Xác minh ban đầu, Quý khai nhận chở số gà cho một người đàn ông qua điện thoại.
Tiền công là 400 nhân dân tệ.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2023, các giao dịch chuyển tiền có giá trị lớn sẽ bắt buộc phải khai báo.
Đây là nội dung được quy định trong thông tư số 09 của Ngân hàng Nhà nước.
Hướng dẫn thực hiện luật phòng chống rửa tiền, bắt buộc khai báo đối với giao dịch lớn.
Cụ thể đối với giao dịch trong nước.
Sẽ phải báo cáo nếu giao dịch bằng tiền mặt từ 400 triệu đồng trở lên.
Còn nếu chuyển khoản từ 500 triệu đồng hoặc giao dịch ngoại tệ có giá trị tương đương.
Đối với giao dịch quốc tế, mức quy định phải báo cáo là từ 1.000 đô la.
Đô la Mỹ hoặc là ngoại tệ khác có giá trị tương đương.
Thông tin khai báo sẽ gồm tên tuổi, địa chỉ, một số thông tin chi tiết của giao dịch.
Và các thông tin định danh liên quan khác.
Đối tượng phải khai báo là tổ chức tài chính được cấp phép thực hiện các hoạt động nhận tiền gửi.
Cho vay, cho thuê tài chính, dịch vụ thanh toán hay là tổ chức cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính.
Như là kinh doanh trò chơi có thưởng, casino, sổ số, kinh doanh bất động sản.
Trừ hoạt động cho thuê, cho thuê lại bất động sản và dịch vụ tư vấn bất động sản.
Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đường bộ Việt Nam.
Chấp thuận cho phép doanh nghiệp triển khai thực hiện hình thức thu không dùng tiền mặt.
Thu tự động không dừng etc và hướng dẫn thủ tục pháp lý.
Liên quan đến sử dụng tài khoản giao thông nêu trên.
Tại các cảng hàng không mà ACV đang quản lý và khai thác.
Acv cho hay đã giả soát đánh giá tác động quy định pháp luật liên quan.
Và xem xét thực tiễn hệ thống thu phí, đồng thời hoàn thành việc khảo sát, lên phương án lắp đặt thiết bị.
Kết nối hệ thống thu không dùng tiền mặt và tự động không dừng etc.
Cơ bản hoàn thiện giải pháp kỹ thuật lắp đặt thiết bị, sẵn sàng để triển khai thực hiện.
Thu phí thí điểm tại các cảng hàng không trực thuộc ACV.
Trước đó, Cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Cho phép các nhà cung cấp dịch vụ thu phí điện tử không dừng triển khai thí điểm mở rộng thêm dịch vụ.
Thu phí điện tử không dừng tại sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất trong 6 tháng.
Thưa quý vị, sau gần 5 giờ vào cuộc quyết liệt với mục đích cao nhất là giải cứu an toàn cho.
Cháu bé sinh năm 2020 ở thành phố Tân An, tỉnh Long An bị bắt cóc tống tiền.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Long An, Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1989.
Và bàn giao bé gái cho gia đình an toàn.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 2 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được tin báo.
Từ công an tỉnh Long An về việc xảy ra vụ bắt cóc cháu Lê Mộc Chi sinh năm 2020.
Trú tại phường 2 thành phố Tân An, tỉnh Long An. Để.
Chuộc từ gia đình. Thì ngay sau khi nhận được tin báo của Công an tỉnh Long An thì đồng chí Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự đã chỉ đạo phòng trọng.
Huy động toàn bộ lực lượng thành lập tổ công tác để phối hợp với Công an tỉnh Long An và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an để truy xét, bắt giữ đối tượng với mục đích cao nhất là giải cứu an toàn cho cháu bé. Quá trình truy xét thì xác định đối tượng xuất hiện ở trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, nên Cục Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An đã thông báo cho Công an tỉnh Đồng Nai.
Để tổ chức lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để tổ chức xác minh truy bắt.
Ngay sau khi mà nhận được cái tin báo này thì công an tỉnh Đồng Nai đã huy động toàn bộ lực lượng của công an tỉnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An truy xét nóng.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, khi đối tượng đang bỏ trốn bằng xe khách trên quốc lộ 20.
Đoạn thuộc huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, giáp danh với tỉnh Lâm Đồng.
Đồng thời triển khai kế hoạch giải cứu cháu Lê Mộc Chi an toàn tại một khách sạn trên địa bàn.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng Nguyễn Thanh Sơn khai nhận bắt cóc cháu Lê Mộc Chi.
Đòi gia đình cháu đưa tiền chuộc là 2 tỷ đồng.
Do sợ đối tượng sát hại cháu, gia đình cháu Chi đã chuyển cho đối tượng số tiền 1 tỷ đồng.
Trong lúc chờ gia đình lên làm việc, các chiến sĩ công an đã thay nhau tận tình chăm sóc cháu bé.
Sau khi hoàn thành tất cả các thủ tục, khuya cùng ngày.
Tại trụ sở của Bộ Công an phía Nam.
Cục Cảnh sát Hình sự đã làm thủ tục bàn giao bé gái cho gia đình.
Giúp sức của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an Long An và Công an Thành phố Hồ Chí Minh và Công an Đồng Nai đã cùng nhau phối hợp nhanh chóng, kịp thời để hỗ trợ giải cứu con của tôi an toàn, kịp thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Sơn. Tôi xin chân thành cảm ơn. Qua đây tôi cũng xin rút ra bài học về sự quen biết bạn bè với nhau mà đừng tin tưởng quá nhiều.
Hiện Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận toàn bộ vụ việc.
Đồng thời di lý đối tượng về trụ sở để phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiếp tục điều tra, xử lý những đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày 3 tháng 10, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng trên địa bàn.
Tạm dừng giao dịch tài sản của 12 cá nhân và một công ty liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Trước đó, Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng nhận được văn bản của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
Về việc đề nghị tạm dừng giao dịch các tài sản của 12 cá nhân và công ty cổ phần đầu tư Nam Nhật Khang.
Có trụ sở tại phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Người đại diện theo pháp luật là ông Phạm Khánh Phương.
Để phục vụ công tác điều tra xác minh vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư bất động sản Nhật Nam.
Vụ án này đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội ra quyết định khởi tố ngày 30 tháng 8 năm 2023.
Sở Tư pháp tỉnh Lâm Đồng cũng đề nghị các tổ chức hành nghề công chứng rà soát.
Cung cấp thông tin tài liệu có liên quan tới những cá nhân pháp nhân này.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa tiếp nhận hồ sơ vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức chơi hụi, đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Nhanh.
Chú xã Khánh Tiến, huyện U Minh về hành vi trên.
Theo hồ sơ, năm 2011, Lê Thị Nhanh tổ chức mở hụi và rủ nhiều người quen biết tại địa phương tham gia để hưởng hoa hồng.
Trong quá trình làm chủ hụi, lợi dụng hụi viên không quen biết nhau và không thường xuyên đi khui hụi.
Nhanh đã tự ý hốt 57 chân hụi của hụi viên trong 13 dây hụi, chiếm đoạt số tiền khoảng 700 triệu đồng.
đến tháng hai năm hai nghìn mười năm
Năm 2015, Nhanh không còn khả năng lấp hụi nên vỡ hụi và bỏ đi khỏi địa phương.
Đến ngày 30 tháng 3 năm 2023, lực lượng công an đã truy tìm được đối tượng Nhanh.
Hiện công an huyện U Minh chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã ra quyết định tạm giữ hình sự 13 đối tượng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 24 tháng 9, hai nhóm gồm 21 đối tượng, trú ở huyện Thanh Liêm và thành phố Phủ Lý.
Sử dụng 10 xe mô tô tháo biển kiểm soát, mang theo nhiều hung khí như đao, dao phóng lợn, đinh ba và vỏ chai bia.
Không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt bô, rú còi, rượt đuổi đánh nhau trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý.
Hai nhóm đối tượng còn ném nhiều vỏ chai bia vào các nhà dân, hàng quán ven đường.
Và xảy ra hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác gồm bốn đối tượng, hậu quả là một đối tượng bị thương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 trong số 21 đối tượng.
Và tiếp tục điều tra truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.